Liên quan đến vụ việc ba người thiệt mạng trong đám cháy tại ngôi nhà trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ, tổ 10, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng vào ngày 9 tháng 12.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết là cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thế Điểm sinh năm 1959. Tiến hành đấu tranh, Nguyễn Thế Điểm khai nhận vào khoảng 5 giờ ngày 8 tháng 12 tại khu vực sân nhà Điểm.

công an tp hải phòng cho biết là cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người và tạm giữ hình sự tội giết người
công an tp hải phòng cho biết là cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người và tạm giữ hình sự tội giết người
Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Võ Văn Hết, 28 tuổi, trú quận Liên Chiểu về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 26 tháng 8 trên đường Tô Hiệu và tại một khu trọ ở đường Nguyễn Huy Tưởng, Hết đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang giao dịch mua bán ma túy với con nghiện, thu giữ 1,8 gam ma túy đá, gần 0,1 gam kentamin và gần 0,4 gam thuốc lắc.
Tòa nhân dân quận Liên Chiểu tuyên phạt Võ Văn Hết 4 năm 6 tháng tù về tội.
Còn với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Phạm Văn Năm chú tỉnh Bình Thuận đã bị công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài, Năm cùng đối tượng đen chưa rõ lai lịch rủ nhau đến địa bàn huyện Thống Nhất để xem ai sơ hở thì cướp giật tài sản.
Khi đi đến thị trấn Dầu Dây, phát hiện chị Lê Thị Hoài Trâm chú tỉnh Đồng Nai điều khiển xe máy để sơ hở chiếc điện thoại.
Điều khiển xe áp sát.
Đen giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ, còn Đen thì đã tẩu thoát. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã.
Tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Tấn Dũng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Còn liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hoàng Phước sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại trung cư B2, phường 3, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Bùi Mạnh Trí, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.